Nhằm nâng cao chất lượng khám, phát hiện, chuẩn đoán và điều trị bệnh tim bẩm sinh ngày một tốt hơn từ tất cả các tuyến y tế.
Vừa qua, Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp với Bệnh viện Phụ sản Lào Cai tổ chức khám và chuẩn đoán tim bào thai cho người dân tại Lào Cai.
Theo nhiều nghiên cứu trên y khoa, hiện nay tỷ lệ tim bẩm sinh trong bào thai là 2.
Cao hơn nhiều so với tỷ lệ tim bẩm sinh ở trẻ sinh ra sống.
Vì tim bẩm sinh là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong chu sinh và gây thai chết lưu.
Hàng năm Việt Nam có khoảng 1,5 triệu trẻ sinh ra, như vậy sẽ có khoảng 50.000 bà mẹ mang thai có con mắc tim bẩm sinh.
Thực tế, hiện nay số trẻ bị chẩn đoán muộn cũng như tỷ lệ bỏ sót các dị tật ở tim vẫn còn tương đối cao.
Việc bỏ sót này có thể dẫn đến tử vong hoặc cho ra đời những đứa trẻ khiếm khuyết mà lẽ ra trẻ có thể được cứu sống.
Hoặc có cuộc sống sau sinh tốt hơn.
Nếu được can thiệp kịp thời.
Nước ta thì cái siêu âm tim thai nó cũng chưa phát triển nhiều từ khoảng những năm 2000 trở lại đây. Chính vì vậy nên là những người mà làm siêu âm tim thai thì cũng chưa nhiều. Thứ hai nữa là cái nhận thức của người dân về cái vai trò của siêu âm tim thai thì nó vẫn còn rất là hạn chế. Ngay cả ở những thành phố lớn, tôi cũng đã gặp nhiều trường hợp nó cũng rất là đáng tiếc là đứa trẻ đó không được chẩn đoán từ trong bào thai với những cái bệnh lý tim bẩm sinh phức tạp.
Sau khi mà đứa trẻ sinh ra thì được bác sĩ cho ra viện và sau một vài ngày đến với chúng tôi trong cái tình trạng là rất là nặng và cái cơ hội cứu đứa trẻ nó giảm đi rất nhiều.
Trước kia thì thông tin những máy móc của công nghệ thì không có, cho nên là chúng tôi vùng sâu vùng xa lạc hậu.
Cho nên là đứa đầu của cháu của tôi là bị bệnh tật.
Tôi cũng nói chung là ở xa lắm, vùng sâu vùng xa thì tôi cũng nghe tin là có đoàn ở dưới Hà Nội lên khám tim thai của các sản phụ thì tôi nghe tin thì tôi cũng đến.
Thì khám thì được cái bác sĩ cũng nhiệt tình khám cho chúng tôi để chúng tôi có biết thông tin, tin tưởng về cái thai nhi mình ổn định và sinh đẻ thì cho nó thuận tiện.
Để hạn chế thấp nhất những hậu quả do các dị tật bẩm sinh không được sàng lọc.
Tất cả các bà mẹ mang thai nên tham gia sàng lọc trước sinh và sơ sinh để phát hiện sớm các dị tật bẩm sinh nếu có.
Hoặc tránh được những hậu quả nặng nề về thể chất và tinh thần, góp phần nâng cao chất lượng dân số.